Thưa quý vị, người cao tuổi là đối tượng đối mặt với các tình trạng biến chứng bệnh.
Và có tỷ lệ tử vong cao hơn nếu không may bị nhiễm Covid-19.
Áp lực của công tác chăm sóc nhóm đối tượng này tại các trung tâm bảo trợ xã hội càng cao.
Bởi nhân sự tại đây rất ít so với lượng công việc mỗi ngày.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đều đặn mỗi ngày hai lần, y sĩ Lê Minh Thế đều đến kiểm tra sức khỏe, đo thân nhiệt.
Cho những cụ ông cụ bà đang sinh sống tại trung tâm bảo trợ người tàn tật.
Phường Hiệp Bình Chánh, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Nếu như thời điểm chưa có dịch bệnh xảy ra, trung tâm còn được sự hỗ trợ của Bệnh viện Thủ Đức.
Nhưng khi dịch bùng phát chỉ còn hơn 10 nhân viên y tế tại đây.
Tích cực chăm sóc cho 260 người cao tuổi và người tàn tật.
Công tác thăm khám vì thế cũng thực hiện linh hoạt chia theo từng ca.
Để tránh tập trung đông người và đảm bảo an toàn.
Vì đa số những người ở đây trong người đều có bệnh nền.

Với lại cái huyết áp.
Thì ở đây thì bác sĩ cũng có xin cái cơ số thuốc để điều trị những cái bệnh đó.
Xác định đối tượng là người già và người tàn tật.
Những đối tượng nhạy cảm với dịch bệnh cần được cảnh báo về mức độ rủi ro.
Mà họ đang gặp phải trong bối cảnh dịch bệnh.
Vì vậy các nhân viên ở đây từ y tế đến hậu cần.
Đều tích cực chăm lo từng bữa ăn, đảm bảo dinh dưỡng và tinh thần.
Bên cạnh đó, một vấn đề quan trọng hơn hết để bảo vệ người già, người tàn tật.
Chính là vaccine.
Trong cái đợt cao điểm này á, là cái đợt dịch Covid này.
Thì theo tôi có thăm hỏi rất nhiều bà cô bác ở đây á.
Thì họ được tiêm một mũi vaccine, họ rất là mừng.
Khi mà tôi kiểm tra sức khỏe thì họ rất là khỏe lắm, khỏe lắm.
Tiêm rồi họ rất là khỏe.
Họ rất là cảm thấy tinh thần họ lên.
Thì sắp tới này cơ quan cũng sẽ tiêm thêm một mũi liên hệ đó.
Bên y tế là tiêm mũi 2.
Thì họ rất là phấn khởi.
Cho nên là cái đó rất là an tâm trung tâm.
Rất an tâm.
Thành phố Hồ Chí Minh đang triển khai chiến dịch cao điểm tiêm vaccine covid mười chín.
Từ ngày 9 đến ngày 15 tháng 9.
Với mục đích tiêm phủ mũi một cho toàn bộ người trên 18 tuổi.
Và người mũi hai đã đủ thời gian, đảm bảo điều kiện an toàn phòng chống dịch.
Để hồi phục kinh tế và giảm tỷ lệ tử vong ở nhóm người có nguy cơ.